Hơn 530 kg ngà voi nhập lậu về cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phối hợp với Chi cục Hải quan Cát Lái, Biên phòng thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Đáng chú ý, đây là lô hàng ngà voi nhập lậu thứ 6 bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ kể từ tháng 10 năm 2016 cho đến nay.
Ba container tang vật, trong đó ngà voi được ngụy trang tinh vi trong thân các cây gỗ.
Theo cơ quan hải quan, vận đơn của doanh nghiệp khai báo thì đây là ba container chứa gỗ xẻ xuất xứ từ cảng San Pedro, bờ biển Ngà. Đường đi của lô hàng từ châu Phi đến cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh để quá cảnh sang Campuchia.
Sau 2 ngày kiểm đếm, tổng số tăng vật thu giữ là 538 kg.
Theo đánh giá của lực lượng chống buôn lậu hải quan, ngà voi là mặt hàng cấm mua bán sử dụng.
Do vậy, nhu cầu tiêu thụ trong nước.
Nhưng với số lượng bắt giữ liên tục trong thời gian gần đây cho thấy Việt Nam đang dần trở thành địa điểm trung chuyển mặt hàng này.
Tính từ đầu năm đến nay, tổng số vụ việc bắt giữ ngà voi đã lên đến 9 vụ với tổng số lượng hơn 4 tấn.
Trong bối cảnh nạn săn bắt và buôn bán động vật hoang dã đang là vấn đề nóng tại nhiều nước trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Thì việc bắt giữ xử lý ngà voi nhập lậu vừa qua cho thấy Việt Nam là quốc gia có trách nhiệm cùng cộng đồng quốc tế.
Chống lại tội phạm buôn bán trái pháp luật động vật, thực vật hoang dã quý hiếm.
Vụ việc đang được Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan xác minh để khởi tố hình sự.